Mâu thuẫn trên quán nhậu rồi sử dụng hung khí gây ra án mạng, Lê Thiện Duy trú tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên vừa bị bắt giữ về hành vi giết người.
Chiều ngày 5 tháng 9 tại quán bia trên địa bàn xã Tân Dân, huyện Khoái Châu, Duy và anh Nguyễn Anh Quân, anh Nguyễn Đức Hào xảy ra mâu thuẫn.
Duy đã dùng dao nhọn tấn công khiến cả anh Quân và anh Hào bị thương.
Hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Khói Châu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, anh Hào tiếp tục được chuyển lên bệnh viện đa khoa Phố Nối và tử vong sau đó.
Gây án xong, Duy điều khiển xe máy về nhà, vứt con dao gây án trên đường đi.
Sau khi được lực lượng công an vận động thuyết phục, Duy đã nhận thức được hành vi của mình và đến công an huyện Khói Châu đầu thú.
Cũng do mâu thuẫn trên bàn nhậu, Trần Quang Long, chú tỉnh Vĩnh Long đã ra tay giết người.
Long đã bị tuyên phạt mức án 26 năm tù về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Phiên tòa diễn ra vào sáng nay.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn trên bàn nhậu, Long đã cầm súng có hình dạng cây bút đánh mạnh vào đầu của đối phương.
Làm súng phát nổ khiến nạn nhân tử vong sau một thời gian điều trị.
Kết luận giám định nguyên nhân gây ra cái chết là do chấn thương sọ não.
Sau khi gây án, Long đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận cây súng bút và 4 viên đạn được Long mua qua mạng với giá 1,8 triệu đồng để phòng thân.
Kết luận giám định của Phân viện Kỹ thuật Hình sự tại Thành phố Hồ Chí Minh thuộc Bộ Công an thì khẩu súng gây án là vũ khí quân dụng.
Tại tòa cũng như trong quá trình điều tra, Trần Quang Long thành khẩn khai báo và hối hận với hành vi đã gây ra.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Quang Long 20 năm tù giam về tội giết người và 6 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt mà Long phải chấp hành là 26 năm tù giam.
Thưa quý vị, khu vực biên giới của huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai có địa bàn rộng, dân cư thưa thớt.
Nhận thức về pháp luật của một bộ phận bà con đồng bào dân tộc thiểu số còn hạn chế.
Vì vậy, công tác thu hồi vũ khí vật liệu nổ gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, xác định đây là công tác có vai trò đặc biệt quan trọng trong đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Chính vì vậy, công an các cấp ở Gia Lai với tinh thần quyết tâm cao đã triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó đã tranh thủ triệt để sự giúp đỡ của các già làng, trưởng bản, người có uy tín trong đồng bào.
Để vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật.
Để công tác tuyên truyền vận động người dân chủ động giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Thời gian qua, Công an xã biên giới Ia Nan, huyện Đức Cơ đã thường xuyên phối hợp với cán bộ đồn biên phòng Ia Nan.
Tiếp xúc tranh thủ già làng, người uy tín, chức sắc trong tôn giáo ở địa phương.
Tại các buổi gặp, cán bộ công an xã đã phổ biến những quy định của pháp luật.
Và những tác hại tiềm ẩn từ vũ khí vật liệu nổ để đội ngũ người uy tín, chức sắc tôn giáo.
Lồng ghép vào các buổi sinh hoạt tôn giáo, họp thôn làng để tuyên truyền, phổ biến.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho bà con, tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.

và những tác hại tiềm ẩn từ vũ khí vật liệu nổ để đội ngũ người uy tín chức sắc tôn giáo ở địa phương
tại các buổi gặp cán bộ công an xã đã phổ biến những quy định của pháp luật và những tác hại tiềm ẩn từ vũ khí vật liệu nổ để đội ngũ người uy tín chức sắc tôn giáo ở địa phương
tại các buổi gặp cán bộ công an xã đã phổ biến những quy định của pháp luật và những tác hại tiềm ẩn từ vũ khí vật liệu nổ
Trước đó, qua công tác tuần tra kiểm soát, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện, lập biên bản xử lý đối với một số phương tiện vận tải mang logo Trung Doãn thuộc công ty trách nhiệm vận tải thương mại Hưng Vượng, địa chỉ tại tổ dân phố Do Nha, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Với các lỗi chở hàng vượt quá tải trọng, tham gia giao thông, tự ý cơi nới kích thước thành thùng xe, tiến hành kiểm tra các giấy tờ liên quan đến mua bán hàng hóa thuộc lĩnh vực đăng ký kinh doanh, lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Nam.
Thấy công ty trách nhiệm vận tải thương mại Hưng Vượng có dấu hiệu mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hưng Vượng do Bùi Thành Trung, sinh năm 1984, trú tổ dân phố Do Nha, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, làm chủ.
Đã có hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng bất hợp pháp để kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng với tổng số tiền thu lợi bất chính trên 369 triệu đồng.
Một đường dây mua bán.
Thuốc lá điếu ngoại nhập lậu với quy mô lớn vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng triệt phá thành công, thu giữ hơn 2.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó, qua nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê phát hiện một nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động mua bán trái phép hàng cấm.
Cụ thể là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu nên xác định chuyên án đấu tranh.
Bằng thủ đoạn tinh vi, khi nhận hàng về, các đối tượng chia ra nhiều lô nhỏ và chuyển đến các đại lý cấp dưới.
Sau một tháng điều tra.
Trưa ngày 31 tháng 8, đồng loạt ba tổ công tác ập vào ba địa điểm thuộc phường Vĩnh Trung, phát hiện bắt quả tang một đối tượng tên Bình.
Trú tại địa phương đang giao thuốc lá cho khách, thu giữ 300 bao thuốc lá điếu hiệu Z.
Khám xét nhanh nơi ở của Bình, phát hiện thêm 1.080 bao thuốc lá điếu các loại.
Mở rộng vụ án, hai tổ công tác khác phát hiện 880 bao thuốc lá hiệu SC Change và 555 Gold.
Tại một quầy hàng tạp hóa ở chợ Cồn phát hiện thêm 352 bao thuốc lá.
Các loại. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ 4 tàu khai thác thủy sản trái phép.
Cụ thể vào lúc 2 giờ 10 phút ngày 5 tháng 9, trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra bảo vệ vùng biển tại khu vực biển xã Vĩnh Trung, thành phố Móng Cái.
Đội tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia đã phát hiện và bắt giữ 4 tàu gỗ đang khai thác thủy hải sản trái phép.
Bắt sai vùng. Các phương tiện bao gồm tàu vỏ gỗ biển kiểm soát QN 0349 TS do Vũ Văn Cảnh sinh năm 1972 điều khiển.
Tàu cá biển kiểm soát 10005 TS do Nguyễn Văn Bình sinh năm 1979 điều khiển.
Tàu vỏ gỗ biển kiểm soát QN 00017 do Vũ Văn Hiệu sinh năm 1993 điều khiển.
tàu cá biển kiểm soát qn chín mươi nghìn năm trăm sáu mươi ts do nguyễn văn bình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba điều khiển
Do Dương Văn Thường sinh năm 1991 điều khiển.
Cả bốn người điều khiển phương tiện đều trú tại phường Phong Cốc, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Vụ việc đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và cũng tại tỉnh Quảng Ninh, lực lượng chức năng vừa bắt số lượng lớn gà, vịt giống và trứng không rõ nguồn gốc.
Hồi 22 h 30 phút ngày 6 tháng 9, trong khi tuần tra kiểm soát tại vùng biển đảo Trần.
Thuộc xã Thanh Lân, huyện Cô Tô, tổ công tác đã phát hiện một phương tiện xuồng máy không biển kiểm soát.
Chạy từ hướng vùng biển Móng Cái về có dấu hiệu nghi vấn nên phát tín hiệu dừng để kiểm tra.
Phương tiện trên có Đoàn Văn Huê, sinh năm 1998, trú tại Bình Ngọc, Móng Cái là thuyền trưởng.
Cũng là chủ của phương tiện và hai người khác là Đoàn Văn Bách, Đỗ Văn Long.
Sinh năm 1989 đi áp tải, đều trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, xuồng máy đang vận chuyển 148 khay nhựa màu đen chứa khoảng 15 con gà con.
Từ 2 đến 3 ngày tuổi và 40 khay trứng khoảng 5 quả.
Đoàn Văn Khuê không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện cũng như tính hợp pháp của lô hàng trên.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều người phản ánh về việc họ nhận được các tin nhắn.
Về dịch vụ ngân hàng và yêu cầu họ bấm vào.
Một đường dẫn lạ. Đường dẫn này thậm chí lại giống hệt với website của các ngân hàng.
Khiến nhiều người là nạn nhân không hề nghi ngờ bấm vào và bị mất thông tin.
Thậm chí là chiếm quyền truy cập tài khoản ngân hàng.
Tuy nhiên, các chuyên gia an ninh mạng cho biết.
Người dùng hoàn toàn có thể nhận biết, phân biệt được các đường link lừa đảo này.
Những tin nhắn giả mạo được gửi tới cho người dùng có đường dẫn gồm tên ngân hàng và đi kèm .vn.
Đã khiến không ít người mắc bẫy của nhóm lừa đảo.
Mặc dù vậy, nếu chú ý quan sát có thể nhận ra đây không phải là trang web ngân hàng.
Mà thực tế là đường dẫn đến website vnibs top.
Phần tên ngân hàng thực tế là phần mở rộng thường được sử dụng để tạo các website phụ.
Theo các chuyên gia cho biết, cần chú ý đến ký tự đầu tiên của đường dẫn.
Bởi vì những ký tự đầu tiên đó chúng ta có thể biết đó là các website chính chủ hay không.
Sau khi kết thúc là .com, vn hoặc .vn thì sẽ phải kết thúc bằng ký tự gạch chéo.
Ký tự gạch chéo cho trình duyệt hiểu tên miền đã kết thúc ở đây.
Còn sau .com, vn hoặc .vn có một ký tự gạch ngang hoặc gì đó có nghĩa là tên miền chưa kết thúc.
Và đây có thể là tên miền giả mạo.
Chuyên gia cũng khuyến cáo tốt nhất không thực hiện thao tác trên các đường link được gửi đến.
Nếu cần sử dụng dịch vụ ngân hàng, hãy ưu tiên sử dụng ứng dụng ngân hàng số với mức độ bảo mật cao hơn.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Bộ Tài chính đang đề nghị xây dựng luật quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh.
Tại doanh nghiệp sửa đổi, trong đó nêu rõ 7 hành vi bị cấm trong lĩnh vực quản lý và đầu tư vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp, bao gồm đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp không đúng mục tiêu, thẩm quyền.
Phạm vi trình tự và thủ tục quy định của pháp luật, can thiệp không đúng chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn và hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, thực hiện không đúng quyền.
Trách nhiệm của cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn, người đại diện chủ sở hữu vốn trong việc quản lý.
Và đầu tư vốn nhà nước tại doanh nghiệp, giám sát, kiểm tra, thanh tra việc đầu tư vốn tại doanh nghiệp.
Không đúng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn theo quy định của pháp luật, cung cấp thông tin.
Báo cáo không trung thực, không chính xác, không đầy đủ theo quy định của pháp luật, tiết lộ.
Sử dụng thông tin của doanh nghiệp, cơ quan đại diện sở hữu vốn, cơ quan quản lý nhà nước.
Không đúng quy định của pháp luật. Và bảy là vi phạm các quy định gây thiệt hại cho doanh nghiệp.
Chủ sở hữu vốn và nhà nước.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang lấy ý kiến góp ý với dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều.
Và biện pháp thi hành luật đấu thầu về lựa chọn nhà thầu, trong đó đề xuất mua sắm trực tuyến e-shopping.
Theo đó, e-shopping là việc mua trực tiếp hàng hóa, dịch vụ từ nhà thầu đã trúng thầu.
Mua sắm tập trung trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Dự thảo đề xuất hai phương án.
Phương án 1 là mua sắm trực tuyến e-shopping, áp dụng trong trường hợp cơ quan có nhu cầu mua sắm hàng hóa.
Dịch vụ thuộc danh mục hàng hóa dịch vụ đã có kết quả đấu thầu mua sắm tập trung.
Phương án 2 là mua sắm trực tuyến e-shopping áp dụng đối với gói thầu thuộc dự toán.
Mua sắm có giá gói thầu trong hạn mức từ 50 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Các yếu tố khác ngoài giá được phép thay đổi phải định lượng được và được quy định trong hồ sơ mời thầu.
Hồ sơ dự thầu được so sánh xếp hạng theo các tiêu chuẩn đánh giá trong hồ sơ mời thầu.
Bao gồm tiêu chuẩn đánh giá cho các yếu tố ngoài giá này.
Đấu giá ngược bao gồm đấu giá ngược theo quy trình thông thường và đấu giá ngược theo quy trình rút gọn.
Thời gian đấu giá ngược tối thiểu là 3 ngày làm việc.
Thời điểm kết thúc đấu giá ngược phải nằm trong khung giờ hành chính.